Chú không phải người nhà của bệnh nhân Giang Nguyên không chị? Dạ đúng rồi ạ. À đây này, có. Chỉ.
Với.
Tụi tôi gọi từ bệnh viện hồi sức Covid ở quận 9 Thủ Đức đó chị.
Chú đang nằm viện ở đây. Hiện tại thì tình hình của chú hôm trước thì rất là nguy kịch.
Rồi sau đó chú cũng phải trải qua cái cuộc phẫu thuật.
Thì hiện tại bây giờ chú cũng đã tỉnh táo khỏe hơn rồi.
Chú lo lắng cho gia đình, thành ra chú muốn nói chuyện với con cái.
Chị nói chuyện với chú.

Alo, ba khỏe, ba khỏe, ba đỡ chưa? Ờ.
Bản thân con hơi.
Ba gắng ba giữ sức khỏe nha, ba gắng đừng có lo lắng.
Gì ở nhà nha. Ờ. Ba gắng giữ sức khỏe, ba gắng ăn uống đồ, rồi giữ nghỉ ngơi, giữ sức khỏe để ba về ba ở với con nha.

Ba bữa nay ba đỡ đỡ, người ta nói ba đỡ đỡ nhiều rồi đó, ba gắng giữ sức khỏe ba, đừng có lo.

ở nhà con ổn nha

Lắng ở nhà quá, ba gắng niệm Phật cho qua.
Qua cái bệnh này nha.
Rồi, Nam Mô Di Đà Phật.
Dạ. Rồi ba có gì muốn nói với con không? À.
Ở nhà.
Nhà con. Đừng Vậy con ở nhà không mà ngày ba buổi xong rồi con.
Không có đi đâu hết á.
Ở nhà đừng chơi game.
Sớm lắm, 10, 10, 11 giờ ngủ.